Thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông trước, trong và sau Tết Nguyên đán Quý Mão.
Công an thành phố Cà Mau đã triển khai nhiều biện pháp tăng cường tuần tra kiểm soát.
Kịp thời phát hiện, xử lý các trường hợp độ xe hay thay đổi tính năng, kết cấu của phương tiện.
Gây mất trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố Cà Mau.
Tính từ ngày 1 tháng 1 đến ngày 7 tháng 1 năm 2023, Công an thành phố Cà Mau đã phát hiện xử lý 15 trường hợp vi phạm.
Trong đó 4 trường hợp tự ý thay đổi đặc tính của xe, một trường hợp điều khiển xe một bánh.
Trường hợp lạng lách, 7 trường hợp tự ý thay đổi hình dáng, bộ phận giảm thanh.
Nhằm có thể tăng tốc độ nhanh chỉ trong thời gian ngắn và tạo ra âm thanh lớn.
Nguy hiểm hơn, có trường hợp đối tượng còn tháo bỏ hệ thống phanh của xe.
Đáng lưu ý là hầu hết các xe vi phạm đều là do các thanh thiếu niên điều khiển.
Riêng trong ngày hôm qua mùng 7 tháng 1, lực lượng làm nhiệm vụ đã phát hiện lập biên bản 5 trường hợp vi phạm.
Về các lỗi nêu trên tại khu đô thị Minh Thắng thuộc địa bàn phường 9 thành phố Cà Mau.
Đây là nơi các thanh thiếu niên thường xuyên tụ tập, sau đó tổ chức chạy rú ga, nẹt bô.
Gây mất an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Các trường hợp trên sẽ bị xử lý nghiêm nhằm lặp lại trật tự an toàn giao thông.
Vào chiều ngày 8 tháng 1, ông Hồ Văn Lợi, Chủ tịch UBND xã Trà Dơn, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam cho biết.
Trên địa bàn vừa xảy ra trường hợp một cháu bé không may bị trượt chân ngã xuống suối, mất tích.
Vào khoảng 11 giờ ngày 7 tháng 1, cháu bé sinh năm 2013 trú tại thôn 1 xã Trà Dơn cùng bà ngoại đi dọc ven suối Ta.
Thì không may bị trượt chân ngã xuống suối, bị dòng nước cuốn mất tích.
Nhận được thông tin, chính quyền xã đã huy động các lực lượng nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Phối hợp cùng nhân dân địa phương.
Trương tổ chức tìm kiếm.
Nhưng do trên địa bàn trong mấy ngày qua có mưa vừa đến mưa to, nước suối ta dâng cao và chảy xiết.
Đến 15 h 30 phút ngày 8 tháng 1, các lực lượng chức năng vẫn chưa tìm thấy cháu bé. Thưa quý vị.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hcm vừa phối hợp cùng với Công an quận 5 triệt phá đường dây tổ chức hoạt động.
Mại dâm tại tổ hợp khách sạn Messa Karaoke Fortune ở đường Trần Hưng Đạo, phường 2, quận 5.
Trinh sát phòng cảnh sát hình sự và công an quận 5 bất ngờ đột kích vào địa điểm.
Tổ hợp khách sạn massage karaoke Fortuner bắt quả tang ba nữ tiếp viên đang bán dâm với khách.
Qua làm việc, các cô gái thừa nhận là nhân viên được quản lý Dương Thị Bích Như.
sinh năm 1989, ngụ tỉnh Kiên Giang, trú quận 4 sắp xếp bán dâm.
Ngoài ra công an phát hiện có 172 người gồm 106 nhân viên, 66 khách, 22 khách là người nước ngoài.
Đang ca hát và massage trong cơ sở.
Từ lời khai, công an đã mời làm việc với nhiều má mì, quản lý của quán.
Bước đầu công an xác định đây là đường dây tổ chức hoạt động môi giới mại dâm.
Chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố 8 bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam về tội mua bán tài khoản liên quan đến đường dây tội phạm.
Lợi dụng mạng, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Người phụ nữ này đến công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh trình báo về việc bị một đối tượng giả danh nhân viên ngân hàng.
Duyệt chi khoản vay ngân hàng.
Đối tượng này yêu cầu chị làm các thủ tục, sau đó phải nộp tiền vào tài khoản để được giải ngân.
Em để bị sai cú pháp với cái nội dung chuyển khoản 3 triệu đó.
Cho nên cần em chuyển lại một số tiền nữa của cái khoản tiền vay là 43 triệu, là số tiền 6 triệu 6.
Bên đó lại gọi cho em một lần nữa.
Bảo là sai cú pháp. Rồi em phải chuyển thêm số tiền là 8 triệu mấy để sửa lại cái lỗi sai.
Cứ như thế là em đã chuyển khoảng 6 lần cho số tài khoản Lê Nhật Duy.
Tổng cộng số tiền là 52 triệu 995 ngàn.
Từ trình báo của nạn nhân, công an quận Bình Thạnh vào cuộc điều tra.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, Công an quận Bình Thạnh phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Công an tp hcm.
Kiểm tra đồng loạt các điểm làm việc được cho là của người nước ngoài thuê người Việt Nam thực hiện hành vi lừa đảo.
Tại 4 điểm kiểm tra, các tổ công tác thu giữ nhiều máy vi tính để bàn, laptop, điện thoại di động các loại.
Hơn 50 thẻ sim cùng nhiều thiết bị internet và ổ cứng di động.
Các đối tượng được phân công cụ thể vai trò, nhiệm vụ để tiếp cận khách hàng tiềm năng.
Khi có nạn nhân dính bẫy, các nhân viên này sẽ thu thập thông tin của nạn nhân.
Đối tượng đó đã yêu cầu tôi thu mua 25.
Tài khoản ngân hàng của người khác với cách thức là anh sẽ đưa tôi một sim và một điện thoại.
Để tôi đưa cho người khác đăng ký tài khoản ngân hàng với mức phí là 4 triệu một tài khoản.
Sau khi chị quản lý đổ data xuống thì việc của tôi là gọi điện thoại cho khách hàng.
Và mời khách hàng vào nhóm Zalo.
Trung bình một người vào nhóm thì tụi em được khoảng 20.000 một khách.
Từ khoảng 5 khách hàng trở lên thì.
Sếp sẽ trả tụi em là khoảng 40.000 một khách hàng. Và trung bình thì một ngày KPI tụi em kiếm được là khoảng từ 100 đến 150. Từ tháng 8 năm 2022 đến nay, đối tượng người nước ngoài đã mua 118 tài khoản ngân hàng với mục đích dùng các tài khoản này để chuyển nhận tiền.
và trung bình thì một ngày kpi tụi em kiếm được là khoảng từ một trăm linh đến một trăm năm mươi
từ tháng tám năm hai nghìn hai mươi hai đến nay đối tượng người nước ngoài đã mua một trăm mười tám tài khoản ngân hàng
với mục đích dùng các tài khoản này để chuyển nhận tiền do phạm tội mà có
công an quận bình thạnh tiếp tục mở rộng điều tra vụ án

đến cơ quan cảnh sát điều tra công an quận bình thạnh

công khai hóa trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng
diễn biến theo chiều hướng gia tăng về số vụ

trong việc đấu tranh tối giác tội phạm